Thưa quý vị, đêm qua áp thấp nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông đã mạnh lên thành bão.
Và là cơn bão số 12 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 16 h ngày mười tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở ngay trên khu vực đất liền Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Vùng biển phía Tây khu vực giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 cho đến 7 mét.
Từ đêm nay, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Trong khi đó, trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Từ đêm nay sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10.
Còn các tỉnh Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có gió giật cấp 6 đến cấp 7.
Ngoài ra, từ nay đến ngày 12 tháng 11, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bắc Khánh Hòa có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 200 cho đến 400.
linh mm một đợt, có nơi trên 450 mm.
Khu vực Quảng Bình, phía Nam Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên có lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 200 mm một đợt.
Trong khi đó ở miền Bắc nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì trạng thái ít mây, nên nhiệt đêm phổ biến mức thấp dưới 20 độ.
Trong ngày trời nắng sớm, nhiệt độ cao từ 27 cho đến 30 độ.
Độ ẩm trong không khí ban ngày vẫn ở mức thấp, phổ biến là dưới 60%.
Nên thời tiết tiếp tục hanh khô.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.